Kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu nên thời tiết các tỉnh thành Đông Bắc Bộ.
Trong kỳ nghỉ lễ mùng 10 tháng 3 âm lịch sẽ duy trì tình trạng có nắng.
Trưa chiều độ ẩm giảm thấp với mức nhiệt độ giao động từ 19 đến 31 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Còn tại các tỉnh thành Tây Bắc Bộ, trong đêm ngày 11 sang đến ngày 12.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió nên sẽ có mưa rông rải rác nhưng lượng không quá đáng kể.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây cũng tăng nhẹ, cao nhất 3 ngày tới.
Giao động từ 28 đến 31 độ với nhiệt độ tăng nhanh.
Quý vị nên chú ý cung cấp đầy đủ nước và chất khoáng nếu có các hoạt động ngoài trời.
Đặc biệt là các em nhỏ.
Di chuyển đến khu vực Trung Bộ, trong hôm nay và 3 ngày tới.
Do không chịu ảnh hưởng của hình thế thời tiết nào có thể gây mưa cho khu vực.
Chính vì vậy mà nơi đây chủ yếu là trạng thái có nắng trải dài.
Dự báo nền nhiệt 3 ngày tới tại khu vực có xu hướng tăng đều.
Với mức nhiệt tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi sấp xỉ ngưỡng 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Với nền nhiệt không có nhiều biến đổi.
Giữa trưa và đầu giờ chiều đạt ngưỡng là 28 ba mươi hai độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 32 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Vùng cao Tây Nguyên do không chịu tác động của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết chủ đạo là có nắng nhiều vào ban ngày.
Về đêm trời hơi se lạnh với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực.
giao động từ 18 đến 31 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ tại các tỉnh ven biển với lượng không nhiều.
Dự báo nhiệt độ tại khu vực Nam Bộ ít có sự biến động.
Cao nhất ngày từ 31 đến 34 độ.
Đến khoảng ngày 11 và ngày 12 tháng 4 có khả năng xuất hiện nhiễu động trên biển.
Gây mưa cho các tỉnh Đông Nam Bộ.